Chiều ngày 15 tháng 11, Trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm đăng tải trên trang thông tin điện tử.
Cảnh báo sinh viên cần tránh xa tín dụng đen cho vay tiền lãi suất cao.
Thạc sĩ Hoàng Thị Thoa, Phó Giám đốc Trung tâm Tuyển sinh và Truyền thông cho biết.
Nhà trường vừa ghi nhận trường hợp một sinh viên bị vướng vào tín dụng đen dẫn đến số nợ lên tới 300 triệu đồng.
Sinh viên tên T đã không may đánh mất khoản tiền học phí khoảng hơn 10 triệu đồng vì lo sợ.
Nên sinh viên không nói với gia đình và đã đi vay tín dụng đen qua ứng dụng di động, cho vay trực tuyến với lãi suất cao.
Đến khi gia đình biết chuyện thì Tê đã vay số tiền lên tới 300 triệu đồng, bao gồm cả lãi.
Thạc sĩ Thoa cho biết, bà Thoa lưu ý, học sinh và sinh viên là lứa tuổi còn non nớt, chưa làm ra tiền lại dễ bị rụ rỗ.
Các app vay tiền lãi suất cao đã đánh vào tâm lý này và người chịu hậu quả là các bậc phụ huynh.
Bởi thế, theo thạc sĩ Thoa, nếu thực sự có nhu cầu vay tiền thì mọi người cần tìm đến các dịch vụ tài chính ngân hàng chính thức.
App cho vay đã được cấp phép. Đặc biệt, sinh viên nên chia sẻ với gia đình, nhà trường để được hỗ trợ và không nên vay từ các quỹ tín dụng không rõ ràng.
Bên cạnh việc hỗ trợ sinh viên vay vốn học tập từ ngân hàng chính sách địa phương, nhà trường còn có chính sách hỗ trợ tài chính.
Và trong đó có hỗ trợ sinh viên gặp những khó khăn đột xuất.
Bà Hoa nói, tình trạng sinh viên vay tín dụng đen với lãi suất cao này không phải là lần đầu tiên xảy ra.
Thạc sĩ Thoa cho biết, nhà trường từng đưa ra những cảnh báo trước đây nhưng thi thoảng vẫn có những trường hợp sinh viên mắc phải.
Do đó, từ một trường hợp mới xảy ra gần đây, trường tiếp tục có cảnh báo đến người học, đặc biệt là các tân sinh viên vừa bước vào giảng đường đại học.
Trước đó, Trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp hcm đã cảnh báo sinh viên tuyệt đối không tham gia vay tín dụng qua ứng dụng.
Hoặc vay tín dụng trực tuyến với lãi suất vượt quá 150% mức lãi suất do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Trường hợp sinh viên đã thực hiện vay vốn tín dụng lãi suất cao cần liên hệ phòng công tác sinh viên và thanh tra giáo dục để được hỗ trợ giải quyết.
Trường đại học này cũng khuyến cáo sinh viên tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân cho người ngoài hoặc trên ứng dụng, diễn đàn không rõ ràng.
Đồng thời, nhà trường cảnh báo sinh viên không được lợi dụng, lôi kéo người khác tham gia hoặc cung cấp thông tin cá nhân của người khác khi chưa được phép.
Khuyến cáo toàn thể sinh viên khi gặp khó khăn đột xuất về tài chính thì liên hệ trường để được hỗ trợ.
Trường thông báo để sinh viên biết và phòng tránh bị lôi kéo, dụ dỗ tham gia vay tín dụng lãi suất cao.
Thông báo nêu cụ thể.
Tối ngày 15 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 h ngày 14 tháng 11 đến 18 h ngày 15 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 289 ca bệnh.
Trong đó 47 ca cộng đồng, 178 ca tại khu cách ly và 64 ca ở khu phong tỏa.
Đây là số ca nhiễm kỷ lục.
Hà Nội ghi nhận trong một ngày từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát. 289 ca covid mười chín mới trên phân bố tại 19 trên 30 quận huyện.
Cụ thể, Gia Lâm 24 ca, Hai Bà Trưng 17 ca, Hoàng Mai 16 ca, Thanh Xuân 12 ca, Quốc Oai 10 ca, Mê Linh 10 ca, Chương Mỹ, Long Biên.
Mỗi quận 8 ca, Cầu Giấy 7 ca, Thanh Oai 6 ca, Bắc Từ Liêm 6 ca, Đống Đa 5 ca, Thường Tín 4 ca, Phú Xuyên, Hoài Đức, Tây Hồ mỗi quận 3 ca.
Thanh Trì 2 ca, Phúc Thọ và Sóc Sơn mỗi nơi 1 ca.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng số 6.331 ca covid mười chín, trong đó 2.318 ca cộng đồng, 4.013 ca đã được cách ly.
Ngày 15 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai đã ban hành thông báo về việc tạm thời dừng hoạt động.
Tại trụ sở đảng ủy, ủy ban nhân dân phường để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, thời gian tạm thời dừng hoạt động từ ngày 15 tháng 11 cho đến khi có.
Thông báo mới. Trước đó, trong ngày 14 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt nhận được thông tin một cán bộ văn phòng Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt.
Đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín mắc covid mười chín.
Qua công tác điều tra dịch tễ đã xác định 11 trường hợp F1.
Ông Nguyễn Xuân Trinh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt cho biết.
Ngay khi nhận thông tin, phường đã triệu tập gần 80 người, gồm cán bộ, công chức, người lao động và những trường hợp liên quan đến lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng thời, yêu cầu toàn bộ cán bộ, công chức, người lao động của phường sau khi lấy mẫu xét nghiệm xong ở lại cách ly luôn tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường.
Để chờ kết quả từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt cũng đã ban hành thông báo tìm người có tiếp xúc với cán bộ kể trên.
Theo đó, toàn bộ những ai tiếp xúc gần hoặc trực tiếp với F và 11 F1 từ ngày mười đến ngày 14 tháng 11 phải tự cách ly tại nhà.
Đồng thời nhanh chóng liên hệ, khai báo thông tin với trạm y tế địa phương hoặc cơ sở y tế gần nhất để được hướng dẫn và tư vấn.
Trong thời gian tạm thời dừng hoạt động tại trụ sở phường Hoàng Liệt để phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân phường cử một cán bộ không liên quan đến người nhiễm covid mười chín ngồi tại phòng bảo vệ.
Để kịp thời giải quyết đối với các thủ tục hành chính cấp thiết của người dân.
Ông Trinh cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Phúc Thọ, Hà Nội sáng ngày 15 tháng 11 thông báo tìm người đã đi trên xe buýt 70A.
Hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy trong khoảng thời gian từ 5 giờ đến 7 giờ, hướng Cầu Giấy thị xã Sơn Tây trong khoảng thời gian 16 giờ đến 18 giờ.
Các ngày từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 11.
Người đã đi tuyến xe buýt trong các khoảng thời gian trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 0241022 nhánh 2, 0969 082 115 hoặc.
chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm để được hướng dẫn và tư vấn
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Ba Đình cũng thông báo tất cả những người từng đến bốn địa điểm nguy cơ sau.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Từ ngày 1 đến 13 tháng 11, tại công ty cổ phần xây dựng số 2, tầng 3 tòa N03 T8, khu ngoại giao đoàn.
Từ 8 h đến 17 h 30 phút, 19 h 30 phút ngày 8 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 29A phố Nguyễn Công Hoan.
Ngày 6 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 19 Trúc Khê. Ngày 9 tháng 11 và 11 tháng 11 tại phòng khám đa khoa Vĩnh Hà.
Tối ngày 14 tháng 11, CDC Hà Nội thông báo có 22 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Phát hiện ở xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Trong 22 ca này, có 4 ca là nhân viên làm việc tại quán cà phê Toàn Hảo, thôn Yên Nội, xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Số còn lại là F1 của các F hoặc người liên quan đến quán cà phê này.
Đến 20 h 30 phút ngày 14 tháng 11, huyện Quốc Oai.
Ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín, nâng tổng số ca mắc covid mười chín trên địa bàn huyện Quốc Oai trong ngày 14 tháng 11 lên 24 ca.
Ngay sau khi xác định các trường hợp nhiễm covid mười chín, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Quốc Oai đã ra soát.
Truy vết, bước đầu xác định được 158 trường hợp F1 và đã tiến hành lấy mẫu, đưa đi cách ly tập trung.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai thông báo tìm người đã đến quán cà phê Toàn Hảo từ ngày 28 tháng 10 đến 13 tháng 11.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội lưu ý.
Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 18 h ngày 14 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 119 ca covid mười chín.
Trong đó xuất hiện thêm một ổ dịch mới.

Các ca bệnh trên phân bố tại 16 trên 30 quận huyện, bao gồm Quốc Oai 22 ca, Nam Từ Liêm 16 ca, Hà Đông 16 ca.
Ba Đình 14 ca, Long Biên 10 ca, Gia Lâm 8 ca, Đống Đa 7 ca, Bắc Từ Liêm, Mê Linh mỗi nơi 5 ca, Cầu Giấy 4 ca, Hai Bà Trưng 3 ca, Thanh Trì 3 ca, Thanh Xuân 3 ca, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai và Tây Hồ mỗi quận 1 ca.
Trong đó, thành phố ghi nhận thêm một ổ dịch mới ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Đáng chú ý, ổ dịch mới trên có nhiều trường hợp dương tính là nhân viên tại quán karaoke Toàn Hảo trên địa bàn.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có 6.043 ca covid mười 9, trong đó có 2.271 ca cộng đồng, 3.772 ca đã được cách ly.
Liên quan tới các ca nhiễm mới, trong tối ngày 14 tháng 11, Hà Nội phát đi thông báo khẩn tìm người tới hàng loạt địa điểm trên địa bàn thành phố.
Cụ thể như sau.
7 giờ 20 phút ngày 7 tháng 11, cửa hàng bánh mì trên phố Xuân.
Diệu, Quảng An, Tây Hồ, đối diện đường Đặng Thái Mai, gần tiệm gà rán.
9 giờ ngày 8 tháng 11, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
11 h ngày tám tháng mười một, trạm đăng kiểm Nguyễn Khuê, Đông Anh.
Mười giờ ngày mười tháng mười một, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
Mười giờ ngày mười tháng mười một, hàng phụ tùng Bình Vụ, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
14 h 20 phút ngày 10 tháng 11, nhà hàng Nissan số 6 ngõ 121.
Kim Ngưu. 8 giờ ngày 11 tháng.
Một cây xăng số 697 Lạc Long Quân, Phú Thượng, Tây Hồ.
20 phút ngày 11 tháng 11, cổng sau điện lực Tây Hồ.
14 h ngày 11 tháng 11, cửa hàng Sửu Xoan, phố Đồng Nhân, Hai Bà Trưng.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng tháng 6, tập thể Bộ Nông nghiệp Chùa Vua.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Thắng Hàn Đại Cồ Việt.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Cường Nguyệt 79 Lê Đại Hành.
9 giờ ngày 12 tháng 11, gara ô tô Huy Anh, số 500 Nguyễn Khoái. 10 giờ.
Mười năm phút ngày 12 tháng 11, ngõ 121 phố Kim Ngưu.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 12 tháng 11, gara ô tô số 10 Võ Chí Công.
14 h ngày 12 tháng 11 đến gara QD, ngõ 68 Dương Đình Nghệ.
17 h ngày 12 tháng 11, làm lốp cạnh Auto Phạm Phạm.
7 giờ ngày 13 tháng 11 đi Tiên Dương, Đông Anh sang cổng kho công ty Vạn Thăng Long.
8 giờ ngày 13 tháng 11, ăn sáng quán cà phê cách cổng công ty Van Thăng Long khoảng 20 mét.
10 giờ ngày 13 tháng 11, tiệm lốp sơn tóc đỏ.
13 h ngày 13 tháng 11, phố Yên Ninh, xưởng điều hòa Hồi.
Theo đó, những người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 024 1022 nhánh 2 0969 082 111.
0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Công an thành phố Hà Nội vừa bắt quả tang 31 nam nữ trẻ mở tiệc ma túy thác loạn trong một quán karaoke ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra, 27 trên 31 người dương tính với ma túy.
Tối 13 tháng 11, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC47 Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan này vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Ngọc Phương,
Tuổi, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội và 14 nghi phạm khác để làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác trinh sát nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Quán karaoke Linh Anh địa chỉ tại thôn Lễ Pháp, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh do Phương làm chủ vẫn lén lút hoạt động trong mùa dịch.
Có biểu hiện bán ma túy, tổ chức cho khách đến quán sử dụng ma túy nên đã lên kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra quán karaoke Linh Anh.
Và phát hiện 3 phòng hát của quán đang mở nhạc công suất lớn, có tổng cộng 31 nam, nữ, 14 khách, 17 nhân viên của quán.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, thác loạn trong trang phục mát mẻ.
Kiểm tra tại quán, lực lượng chức năng thu giữ 19 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Trong đó có 16,219 gram ma túy tổng hợp dạng ketamin, 19,659 gram ma túy tổng hợp MDMA, một cân điện tử, 3 đĩa sứ còn dính ma túy và nhiều tang vật liên quan.
Đưa nhóm nam nữ về trụ sở làm việc, Công an thành phố Hà Nội xác định 27 trên 31 người dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội xác định Phương có vai trò chủ mưu và bước đầu đã làm rõ vai trò của quản lý, nhân viên quán và khách có liên quan trong vụ việc.